Chỉ số công khai ngân sách tỉnh năm 2018 đã được công bố.
Trong 6 tỉnh được xếp vào nhóm A, nhóm công khai đầy đủ, tỉnh Vĩnh Long có vị trí cao nhất với 90,52 điểm.
Và đáng chú ý là hai địa phương có mức chi tiêu ngân sách lớn nhất là thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đều ở thứ hạng thấp, xếp vào nhóm C.
Mặc dù năm 2018 chỉ số của các địa phương đều cao hơn so với năm 2017, nhưng vẫn có những tỉnh có điểm rất thấp như Hải Phòng với 5,14 điểm.
Khảo sát cho thấy tính công khai về ngân sách tỉnh có tiến triển tốt, nhưng tính đầy đủ chưa được cải thiện.
Mới có 39 tỉnh công khai danh mục đầu tư công, các tỉnh còn ít tạo cơ hội cho người dân tham gia vào quản lý ngân sách tại địa phương.
Trên 63 cổng thông tin điện tử của các tỉnh đều có thư mục hỏi đáp và email liên hệ, nhưng mức độ.
Phản hồi rất thấp. Đáng chú ý, hai địa phương có mức chi tiêu ngân sách lớn nhất là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đều đứng ở thứ hạng thấp, xếp vào nhóm C. Trong số các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, có Đà Nẵng được xếp vào nhóm A.